Trước dự báo áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão gây nguy hiểm cho các tàu thuyền hoạt động trên biển.
Và tạo ra đợt mưa rất lớn trên đất liền.
Trưa nay, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện chỉ đạo các bộ ngành địa phương.
Chủ động triển khai các phương án phòng ngừa ứng phó.
Cũng nhằm ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Văn phòng Bộ Công an cũng đã có công điện đề nghị Ban chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Gọi tắt là UPT, công an các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Bình Thuận.
Chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung sau.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an và chính quyền địa phương.
Về công tác ứng phó thiên tai trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Trọng tâm là công điện số 1107 ngày 31 tháng 8 năm 2021.
Và văn bản số 1100.
Ngày 23 tháng 8 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ về ứng phó thiên tai trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Kế hoạch số 351 ngày 26 tháng 8 năm 2021 của Bộ Công an về thực hiện nhiệm vụ phòng chống thiên tai.
Của lực lượng công an nhân dân trong bối cảnh dịch bệnh covid mười chín.
Công điện số 13 ngày 5 tháng 10 năm 2021 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai, thời tiết trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp, thực hiện tốt công tác tuyên truyền về bảo đảm an toàn cho nhân dân.
Và công tác triển khai ứng phó của lực lượng công an nhân dân, bảo đảm an toàn cho cán bộ chiến sĩ.
Trực tiếp làm nhiệm vụ ứng phó, tác nghiệp tại thực địa và ứng giúp nhân dân trong thiên tai.
Bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, an toàn về người, tài sản của nhân dân, chủ động ra soát phương án.
Bố trí lực lượng, phương tiện, trang thiết bị tại các khu vực trọng điểm để sẵn sàng hỗ trợ địa phương.
Sơ tán nhân dân, cứu hộ, cứu nạn, khắc phục hậu quả thiên tai, mưa lũ, vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh khi có yêu cầu.
Triển khai công tác ứng phó khắc phục hậu quả theo phương châm 4 tại chỗ, bảo đảm an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Phù hợp với diễn biến của thiên tai và tình hình cụ thể tại địa phương.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thực hiện chế độ thông tin báo cáo về văn phòng bộ.
số điện thoại sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn một nghìn bốn mươi hai hoặc chín trăm mười ba năm trăm năm mươi năm ba trăm hai mươi ba